Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Thực hiện chủ trương đã đề ra trong nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Là tập trung thực hiện hiệu quả chương trình xây dựng nông thôn mới.
Các địa phương đã chủ động triển khai các giải pháp cụ thể, phù hợp với tình hình thực tế.
Khởi dậy sức dân, từng bước làm thay đổi diện mạo nông thôn, nâng cao cuộc sống cho các hộ nông dân.
Xã Thanh Trù, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc là một trong những nơi như thế.
Con đường mà chúng tôi đang đi được đổ bê tông chưa lâu.
Trước đây, con đường dài hơn 300 mét này chỉ là một đường đất nhỏ, lầy lội mỗi khi trời mưa.
Mặc dù là đường giao thông chính của thôn Đồng Sắn.
Thanh Trù, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc. Nhưng những con đường như thế này trước đây là nỗi ám ảnh cho bà con trong thôn.
Bởi sự bất tiện trong sinh hoạt, trong việc đi lại hàng ngày.
Trước đây cái đường này thì còn lầy lội, đường bé tí mà rất là lội.
Kể cả những cái đường giao thông nông thôn thì rất là lầy lội.
Con em đi học thì rất vất vả, rồi là thu hoạch lúa má thì cũng vẫn rất vất vả, không có đường để xe đi.
Thế rồi là đường cái rất là bẩn thỉu, trâu bò đi.
Nhưng từ ngày mà nhờ có chương trình xây dựng nông thôn mới thì Đảng ủy.
Các đồng chí bí thư rồi là các đảng bộ xã Thanh Chùa là tuyên truyền chúng tôi thì đời sống là đường cái là xanh, đường cái là sạch sẽ hơn.
Con em chúng tôi đi lại thuận tiện hơn, rồi là chở thóc chở lúa của chúng tôi về thì là thuận tiện hơn.
Nếu không có đề án xây dựng nông thôn mới, sẽ không có những con đường sạch đẹp như thế này.
Để làm cho người dân hiểu rõ về mục đích của chương trình xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Ngay từ khi mới triển khai, công tác tuyên truyền đã được ban chỉ đạo quan tâm.
Tập trung triển khai tới toàn thể các tầng lớp nhân dân bằng nhiều.
Hình thức tuyên truyền thông tin qua hội nghị cấp xã và qua các buổi họp thôn.
Cấp ủy đã tiếp xúc với người dân nhiều lần để lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của dân.
Từ đó thuyết phục người dân ủng hộ cho những hoạt động chung của xã.
Sau khi thống nhất với Đảng ủy thì chúng tôi đã có cái chủ trương và có nghị quyết.
Họp triển khai đến các chi bộ, thông qua vậy là các đồng chí đảng viên trong chi bộ.
Và tổ chức họp dân tuyên truyền cho người dân, cán bộ đảng viên từ dưới chi bộ.
Vận động nhân dân của thôn đó, đồng thời cũng là gia đình.
Rồi anh em họ hàng để coi vậy là ủng hộ cho cái việc coi giải phóng mặt bằng.
Cũng như là cái công việc để coi như vậy là hiến cái diện tích để mở rộng cái đường bê tông.
Các đồng chí Đảng ủy xuống trực tiếp họp dân tại ở cái khu Đình Hạ.
Sau đó đồng chí trích nghị quyết báo cáo với lại thành ủy.
Thành ủy thấy là cái mức độ cái quyết tâm của cuối cùng xã Thanh Trù và nhân dân.
Rất ủng hộ các đồng chí cán bộ và nhân dân.
Thì cho nên là quyết tâm vào xây dựng trong thời gian thì rất là ngắn.
Đây là nhà văn hóa mới của thôn Đồng Sắn.
Nhà văn hóa khang trang này được xây dựng từ hơn 30 triệu đồng.
Từ đóng góp của người dân trong thôn.
Từ khi có nhà văn hóa, người dân có chỗ để họp và tình làng xóm gắn bó với nhau hơn.
Bà con nông dân cũng vui hơn sau mỗi ngày làm đồng vất vả.
Trước kia là chúng tôi đi họp nhờ, lúc thì họp nhờ nhà dân.
Hai là lúc thì lại cuối cùng là chủ yếu sau đây chỉ họp ở cái đình Hạ.
Là cái nơi thờ tự của nhân dân.
Sau khi bắt đầu là có.
Nói chung là cái việc cái sinh hoạt thì nó khó khăn nhiều.
Về các phong trào đều khó khăn.
Nhưng từ khi bắt đầu có cái nhà văn hóa một cái.
Họp hành tôi nói cái số lượng dân chúng tôi ra.
Cứ đảm bảo một trên 50% được dân ra họp.
Cái thứ hai là cái phong trào văn nghệ nó rất là sôi nổi.
Tuy nhiên không phải lúc nào dân cũng thuận.
Bên cạnh đó, một số chủ trương.
Chính sách về xây dựng nông thôn mới khi đưa vào thực tế không phù hợp.
Phải nhiều lần thay đổi.
Nguồn nhân lực cán bộ xã còn hạn chế.
Nên việc vận động nhân dân tham gia xây dựng nông thôn mới.
Đạt kết quả còn thấp.
Nhiều người còn băn khoăn và chưa thực sự đồng thuận.
Nên công tác đền bù giải phóng mặt bằng gặp nhiều khó khăn.
Ở xã có nhiều hộ dân không đồng ý với cách thức xây dựng nông thôn mới.
Nhận thức của một số người dân không đồng đều và vẫn còn hạn chế.
Do đó có nhiều ý kiến trái chiều không đồng thuận.
Những lúc như vậy, đồng chí Bí thư Đảng ủy.
Đã xuống gặp gỡ các hộ dân nhiều lần.
Để nói rõ về chính sách xây dựng nông thôn mới.
Cũng như thuyết phục người dân vì cái chung, vì thôn, vì xã. Chúng tôi cũng hiểu rằng là cái công tác dân vận là cực kỳ quan trọng. Nếu như mà chúng ta vận động và trong cái công tác dân vận mà khéo ấy, thì mọi việc cũng sẽ thành công.
Công việc mà chúng ta đề ra nghị quyết, đề ra những cái kế hoạch mà không hoàn thành, đó là cái dân vận kém. Người đứng đầu là phải có cái trách nhiệm mà thực hiện theo cái nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, phải có một cái năng động, đi sâu đi sát.
Để người dân người ta nắm bắt được, người ta được bàn, người ta được làm.
Và người ta được tự hưởng cái việc đó.
Thì dân rất là ủng hộ.
Bài học từ ý Đảng, lòng dân, phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân.
Trong quá trình thực hiện nông thôn mới trên địa bàn xã Thanh Trù.
Một lần nữa được vận dụng linh hoạt sáng tạo và thành công ở nơi đây.
Vai trò của cấp ủy, chính quyền được củng cố.
Lòng tin của nhân dân đối với Đảng được tăng cường.
Năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân xã Thanh Trù đã đoàn kết.
Khắc phục mọi khó khăn, phấn đấu thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Hầu hết các chỉ tiêu cơ bản về kinh tế đều đạt và vượt so với kế hoạch đề ra.
Thu nhập bình quân đầu người tại xã đạt 25 triệu đồng một người một năm.
Công tác văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ, đời sống nhân dân được cải thiện.
Hệ thống chính trị được củng cố và tăng cường.
Đó là hành động thiết thực, việc làm cụ thể, góp phần vào việc thực hiện thành công.
Chương trình xây dựng nông thôn mới như nghị quyết Đại hội Đảng các cấp đã đề ra.